Tượng là học sinh bậc mầm non 5 tuổi. Thời điểm đó, theo tờ trình của Chính phủ, nhà nước mới chỉ thực hiện miễn học phí đối với giáo dục tiểu học, còn giáo dục trung học cơ sở và mầm non thì chưa.
Trong khi đó, khung học phí mầm non, phổ thông quy định đối với trường công lập là khá thấp.
Khi thực hiện chính sách này, hàng năm tổng kinh phí ngân sách chi thêm để hỗ trợ thực hiện chính sách này là khoảng 4.730 tỷ đồng.
Dự kiến, nguồn kinh phí thực hiện cân đối trong 20% chi ngân sách cho giáo dục đào tạo.
Nhiều câu hỏi đã được đặt ra về tác động của chính sách mới này như thế nào trong khi ngân sách dành cho giáo dục vẫn giới hạn 20%.
Trong hiến pháp đã nói thế này này là giáo dục bắt buộc ở cái cấp tiểu học, mầm non. Thì bây giờ đã là giáo dục bắt buộc là phải là miễn học phí thôi.
Đấy là đương nhiên, đấy là đương nhiên thì phải bố trí kinh phí thế nào để mà thực hiện cái này.
Còn tại sao bây giờ giáo dục ở cái cơ sở ngoài công lập mà ở cái cấp học này, tức là bắt buộc đấy.
Thì nhà nước tôi cũng đồng ý là phải có cái chính sách hỗ trợ. Đấy.
Mặc dù họ là đối tượng là cái ngoài công lập, nhưng mà vì họ lại đào tạo, giáo dục cái đối tượng bắt buộc của chúng ta.
Mà cái đối tượng này đã được nhà nước là phải ưu tiên, cho nên cũng phải có một cái chính sách khuyến khích hỗ trợ.
Nhưng mà cái hỗ trợ thế nào cho nó hợp lý tùy vào từng cái điều kiện từng nơi.
Ví dụ miền núi khác, vùng đặc biệt khó khăn khác, ở đô thị khác, ở các cái vùng đấy.
Cái khu công nghiệp, khu này là nó khác. Đấy.
Thì tôi nghĩ là ta phải nên cụ thể như thế.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, báo cáo tác động của Bộ đã có phân tích trong số tiền để dành miễn học phí.
Và đánh giá tác động cấp hỗ trợ cho đối tượng ngoài công lập nằm trong 20% ngân sách nhà nước này.
Sau một thời gian thảo luận, đóng góp ý kiến và thông qua của Quốc hội.
Mới đây, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 145 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 86 năm 2015 của Chính phủ.
Quy định cơ chế thu, quản lý học phí đối với cơ sở giáo dục thuộc hệ thống giáo dục quốc dân và chính sách miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập.
Nghị định này nêu rõ, trường hợp trẻ em mẫu giáo 5 tuổi được hưởng chính sách miễn học phí theo quy định tại nghị định này.
Đồng thời, thuộc diện được hưởng chính sách hỗ trợ ăn trưa thì cha mẹ hoặc người chăm sóc chỉ phải nộp bổ sung đơn đề nghị miễn học phí.
Nghị định này mang nhiều tính nhân văn, đã nhận được sự đồng tình của nhiều phụ huynh học sinh và các thầy cô giáo.
Tôi cho rằng đây là một cái nghị định đã thực hiện được một cái chính sách rất là tích cực đối với lại việc đưa trẻ đến trường.
Thế thì cái tính nhân văn của cái nghị định này khi đi vào cuộc sống, nó sẽ thúc đẩy cái việc đối với các cái đối tượng ở những cái vùng đặc biệt khó khăn.
Trẻ em vùng dân tộc thiểu số, những vùng xa xôi hải đảo và đặc biệt là một cái đối tượng ở thành phố.
Nhưng hiện nay là nhiều khi.
Là không được quan tâm lắm, đó là con em của những cái gia đình ở các cái khu chế xuất cũng như là các cái khu công nghiệp.
Đối tượng ấy là hiện nay là cuộc sống của họ còn rất là nhiều khó khăn.
Như vậy, đối tượng bổ sung được miễn học phí là trẻ em học lớp mẫu giáo 5 tuổi ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Có cha mẹ hoặc có cha hoặc có mẹ hoặc có người chăm sóc trẻ em, hoặc trẻ em thường trú ở xã, thôn đặc biệt khó khăn vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Các xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang ven biển, hải đảo theo quy định của Thủ tướng Chính phủ.
Nghị định số 145 có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2018 này.
chính sách miễn học phí cho trẻ em học lớp mẫu giáo năm tuổi quy định ở trên được thực hiện từ năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Tôi Là một người làm nghiên cứu giáo dục, đặc biệt là làm về giáo dục dân tộc.
Cũng thường đi vùng sâu vùng xa thì tôi nhận thấy là đối với một chủ trương chính sách đúng mà đi vào lòng cuộc sống ấy.
Đi vào cuộc sống thì luôn luôn được nhân dân ủng hộ và họ rất là đón nhận.
Mặc dù số tiền đối với một gia đình thì không lớn, nhưng trong một năm học và đối với lại nhiều đối tượng thì nó sẽ đem lại hiệu quả xã hội rất tích cực.
Có thể thấy chủ trương miễn học phí cho bậc học mầm non đã thể hiện được sự quan tâm sát sao của chính phủ, của nhà nước đối với nền giáo dục nước nhà ngay từ rất sớm.
Đặc biệt, nó có thêm nhiều ý nghĩa đối với những em học sinh ở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Khi các em đều có thể đến trường.
Và bước đầu tạo lập tương lai cho chính mình.